Khu bảo tồn biển Lý Sơn là một trong 16 khu bảo tồn biển Việt Nam nằm trong diện được bảo vệ khẩn cấp.
Tuy nhiên, nhiều năm qua, tình trạng xâm lấn khu bảo tồn, khai thác cạn kiệt sản vật đã ảnh hưởng đến vùng sinh thái.
Thảm thực vật vùng biển Lý Sơn.
Để ngăn chặn tình trạng này, tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai khoanh vùng bảo vệ vùng biển trước nguy cơ bị tận diệt.
Hơn 200 quả phao vừa được thả xuống khu bảo tồn biển Lý Sơn nhằm ngăn chặn ngư dân.
Các tàu cá đánh bắt hải sản, khai thác san hô ven đảo Lý Sơn.
Hệ thống phao khoanh vùng trên diện tích hơn 6.640 ha.
Hệ thống phao này giúp người dân phân biệt được các phân khu chức năng của khu bảo tồn biển. Không ảnh hưởng đến.
Cái khu vực mà chúng tôi lắp phao, đặc biệt là những cái khu vực mà như ở đảo Lý Sơn này là những cái khối san hô và những khối đá vôi chết rất là lớn, thì chúng tôi là dùng công nghệ khoan vào những khối san hô này, san hô chết, đá vôi chết, đá vôi thì khi lắp đặt ở những khối này thì đảm bảo rằng là không ảnh hưởng đến môi trường.
Và đảm bảo cái độ an toàn và độ bền vững của cái hệ thống phao.
Khu bảo tồn biển Lý Sơn có tổng diện tích mặt nước trên 7 ha.
Trong đó, vùng bảo vệ nghiêm ngặt rộng 620 ha, vùng phục hồi sinh thái rộng trên 2.000 ha, còn lại là vùng phát triển.
Nhiều năm trước, vùng biển Lý Sơn có độ đa dạng sinh học cao với các hệ sinh thái điển hình.
Như rặng san hô, thảm cỏ biển.
Thực vật biển được xác định.
Tuy nhiên, tình trạng khai thác tận diệt trong thời gian dài.
Nên độ đa dạng sinh học ở vùng biển này bị suy giảm nghiêm trọng, nhiều loài có nguy cơ tuyệt chủng.
Song song với cái việc mà tuyên truyền thì chúng tôi sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn huyện.
Tiến hành tăng cường công tác tuần tra, giám sát trên biển.
Để kịp thời phát hiện những hành vi của các ngư dân xâm hại vào khu bảo tồn.
Bước đầu chúng tôi cũng ấp.
Dụng theo các cái biện pháp sau khi phát hiện là nếu ngư dân mà bị xâm hại vào khu bảo tồn.
Thì lần đầu tiên cũng nhắc nhở bà con, nhắc nhở giáo dục cho làm cam kết không xâm hại.
Và những lần thứ hai tiếp theo thì chúng tôi sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau khi khoanh vùng khu vực cần bảo tồn bằng hệ thống phao trên thực địa.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi sẽ tuyên truyền, phổ biến cho ngư dân vùng khai thác bảo tồn.
Đồng thời hỗ trợ ngư dân vùng bảo tồn chuyển đổi sinh kế, hạn chế tái chiếm.
Xâm phạm vùng biển được bảo vệ.